Hoàng khai nhận số ma túy trên đi nhận từ Bình Dương theo chỉ đạo của một số đối tượng tên là Nô chưa rõ lai lịch để đi bán cho người nghiện thì bị bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Hoàng, công an phát hiện Gín Lỉ Vòng, 33 tuổi, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, thu giữ nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Qua test nhanh, Hoàng và Vòng đều dương tính với chất ma túy.
Tại nhà Hoàng, lực lượng công an cũng đã bắt quả tang Hoàng Văn Vũ đến mua ma túy nên đã mời về làm việc.
Vũ còn khai nhận đang cất giữ giúp đối tượng Nô một khẩu súng.
Khám xét nơi ở của Vũ, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng và 6 viên đạn.
Thưa quý vị, lợi dụng danh nghĩa báo chí trục lợi mỗi tháng hơn 1 tỷ đồng.
Nhóm ba đối tượng gồm Lê Danh Tạo, Hồ Thị Hải và Hồ Kim Cường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can.
Về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Bản thân các đối tượng này là phóng viên, cộng tác viên của một số tờ báo tạp chí.
Qua quá trình hoạt động phát hiện thấy các lái xe đường dài thường mắc các lỗi vi phạm hành chính trong hoạt động giao thông.
Nên Tạo đã yêu cầu các lái xe này trung chi từ 6 đến 8 triệu đồng một tháng một xe để nhận được bảo kê từ Tạo.
Tạo tự giới thiệu với một số nhà xe vận tải hàng hóa đường dài có quen biết với nhiều lực lượng chức năng ở các tỉnh thành trong cả nước.
Cam kết trong quá trình hoạt động vận tải trên tuyến, khi bị kiểm tra.
Chỉ cần giới thiệu là xe của Tạo thì lực lượng chức năng sẽ bỏ qua, nếu không Tạo sẽ trực tiếp gọi điện can thiệp.
Để che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng đã thành lập doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải.
Hợp thức hóa số tiền luật mà các lái xe phải đóng hàng tháng là tiền phí vào hợp tác xã.
Thành lập các nhóm gia lô kín để trao đổi thông tin liên quan.
Với phương thức như trên, mỗi tháng các đối tượng thu lợi bất chính số tiền trên 1 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hiện nay, việc giải trí sử dụng mạng xã hội chia sẻ thông tin ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, với đặc tính lan truyền nhanh, mạng xã hội đã trở thành môi trường thuận lợi.
Cho các đối tượng xấu lợi dụng để phát tán tin giả, tin sai sự thật, xúc phạm đến uy tín.
Danh dự của tổ chức cá nhân, gây hoang mang trong dư luận, làm ảnh hưởng tới an ninh trật tự tại địa phương.
Trước diễn biến trên, Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ động đấu tranh với tình trạng này.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm tăng cường quản lý nội dung thông tin trên mạng xã hội, kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức có hành vi phát tán tin giả, tin sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về an ninh mạng.
Các hành vi bị nghiêm cấm khi tham gia vào môi trường mạng.
Và hướng dẫn người dân về các dấu hiệu để nhận biết tin giả, tin sai sự thật.
Tiêu đề của tin giả sai sự thật thường giật gân, thu hút người đọc, người xem.
Nội dung tin giả, tin sai sự thật thường là những vấn đề mới lạ và được mọi người quan tâm.
Thông tin không có nguồn gốc hoặc nguồn gốc không rõ ràng hoặc là giả mạo nguồn gốc.
Thông tin trên các cái website, trang, kênh nội dung là thường xuyên cái đăng tải cái thông tin giả.
Sai sự thật.
Hoặc là từ các website, trang, kênh là không thuộc các cơ quan báo chí chính thống hoặc cơ quan nhà nước.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã mời làm việc 27 trường hợp.
Có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt, thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân trên các trang mạng xã hội.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 trường hợp với số tiền 30 triệu đồng.
Các trường hợp còn lại răn đe, giáo dục, yêu cầu gỡ bài viết, cam kết không tái phạm.
Không gian mạng thì ẩn chứa nhiều rủi ro và cạm bẫy, thì việc nâng cao nhận thức về tin giả là một trong những cách.
Để bảo vệ bản thân, cộng đồng và góp phần xây dựng xã hội văn minh, lành mạnh và tuân thủ pháp luật.
Do đó, người dùng mạng xã hội cũng phải lưu ý khi lựa chọn những cái thông tin để đăng tải.
Trước khi tương tác, chia sẻ hay bình luận một cái thông tin gì đó, cần phải cân nhắc xem những cái thông tin đó có hữu ích cho bạn bè và cộng đồng hay không.
Người dùng mạng xã hội cũng nên tìm đến những cái nguồn thông tin chính thống và đồng thời phải tự mình kiểm chứng để tránh trở thành một nạn nhân của cái bẫy tin giả.
Để góp phần phòng chống tin giả.
Tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Bên cạnh vai trò nòng cốt của lực lượng công an thì mỗi người dân cần có hành động có trách nhiệm khi tham gia mạng xã hội.
Khi phát hiện tin giả hoặc nghi là tin giả, chúng ta tuyệt đối không nên chia sẻ hay bình luận.
Có thể lưu lại hình ảnh, bài viết và trình báo vụ việc đến cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn, xử lý, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên không gian mạng.
Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được.
Đến khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương đã dập tắt hoàn toàn vụ cháy xảy ra tại một công ty sản xuất mút xốp trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Cụ thể vào lúc 10 giờ 45 phút ngày 28 tháng 11 tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Thịnh Hưng, hoạt động sản xuất mút xốp ở khu phố Bình Phước B, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An đã xảy ra cháy.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Dương đã điều động 12 xe chữa cháy và hỗ trợ chữa cháy cùng với hơn 70 cán bộ chiến sĩ và đội viên phòng cháy chữa cháy chuyên ngành đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Sau một giờ nỗ lực chữa cháy, đến gần 12 giờ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tại hiện trường, trên diện tích nhà xưởng rộng khoảng 4.000 m2 với kết cấu tường gạch, khung thép, mái tôn, nhờ chữa cháy kịp thời nên diện tích bị cháy chỉ khoảng 600 m2. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Trong bối cảnh cả nước liên tiếp xảy ra các vụ cháy nổ gây thiệt hại lớn về người và tài sản, phong trào nhà tôi có bình chữa cháy đang được phát động rộng khắp trong nhân dân.
Tại tỉnh Hà Nam, để hỗ trợ các hộ gia đình đã trang bị các bình chữa cháy, đồng thời nâng cao hiệu quả công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, Công an thành phố Phủ Lý đã triển khai chương trình đổi vũ khí.

tại tỉnh hà nam để hỗ trợ các hộ gia đình đã trang bị các bình chữa cháy công an tp phủ lý đã triển khai chương trình
tại tỉnh hà nam để hỗ trợ các hộ gia đình đã trang bị các bình chữa cháy công an tp phủ lý đã triển khai chương trình
Tuyên truyền vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thực hiện hiệu quả phong trào nhà tôi có bình chữa cháy, cũng như ngăn chặn hiểm họa từ các vũ khí, vật liệu nổ gây ra.
Qua đó thì đã góp cái phần nâng cao cái ý thức của người dân trong cái việc là phòng ngừa đối với cái tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ, đồng thời với việc ý thức trong cái việc là phòng cháy chữa cháy trong quần.

Phố sẽ tiếp tục chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an phường xã để nhân rộng cái mô hình này để mà góp phần vừa trang bị bình chữa cháy phòng chống cháy nổ trong nhân dân.
Và vừa thu được những cái vũ khí vật liệu nổ đang tàng trữ trong nhân dân để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự chung trên địa bàn thành phố.
Kết quả sau những ngày đầu triển khai, Công an thành phố Phủ Lý đã vận động thu hồi 10 vũ khí quân dụng, vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ các loại.
Đồng thời trao tặng 10 bình chữa cháy cho người dân trên địa bàn.
Từ đó tiếp tục triển khai nhân rộng chương trình đổi vũ khí, vật liệu nổ lấy bình chữa cháy đến 100% các xã phường trên địa bàn thành phố. Đối với lực lượng công an phường Thanh Châu thì đã mở điểm tại công an phường và vận động nhân dân tuyên truyền để đổi vũ khí vật liệu nổ lấy bình chữa cháy để phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn phường Thanh Châu.
Khi người dân đồng tình ủng hộ, tích cực tham gia phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm, tự giác giao nộp, không sử dụng, cất giữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ chính là góp phần mang lại sự bình yên cho bản thân mình. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.